Thưa quý vị, vào chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Điện Biên.
Về phía tỉnh Điện Biên có đồng chí Mùa A Sơn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên.
Lãnh đạo Hội đồng Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Tại buổi làm việc, đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã được nghe báo cáo tóm tắt kết quả các mặt công tác của Công an tỉnh Điện Biên từ đầu năm 2019 đến nay.
Nổi bật, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã làm tốt công tác đảm bảo an ninh dân tộc thiểu số, kịp thời phát hiện ngăn chặn hoạt động lập nhà nước Mông.
Khởi tố 20 bị can, bắt tạm giam 15 bị can và truy nã 5 bị can về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
vận động một trăm linh hộ
Một trăm linh hộ với trên 650 nhân khẩu từ bỏ tà đạo Dê Sùa và tà đạo Bà Cô Dợ trên địa bàn.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm về ma túy, đạt hiệu quả cao với 163 vụ, 184 đối tượng bị lực lượng công an triệt phá bắt giữ.
Tăng vật thu giữ 8,13 kg heroin, 15,7 kg thuốc phiện, 1,74 kg ma túy tổng hợp.
Công tác xây dựng lực lượng tiếp tục được quan tâm chỉ đạo và có nhiều chủ trương giải pháp đột phá quan trọng như chú trọng tăng cường biên chế cho công an cấp huyện.
Bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh trưởng, phó trưởng công an xã nhằm đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, không để cán bộ chiến sĩ sai phạm.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao những chiến công, thành tích mà Công an tỉnh Điện Biên đã triển khai toàn diện các mặt công tác.
Giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đồng chí nhấn mạnh trong thời gian tới, Công an Điện Biên lãnh đạo chỉ đạo tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh, gần dân, sát dân.
Làm tốt công tác đưa lực lượng công an chính quy về làm trưởng, phó công an xã nhằm đảm bảo an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Chủ động nắm chắc tình hình, đấu tranh với các thế lực thù địch, các đối tượng lợi dụng chống phá Đảng và nhà nước, phối hợp với cấp ủy, chính quyền và các đoàn thể.
Làm tốt công tác vận động quần chúng, đảm bảo an ninh quốc gia, đẩy mạnh công tác phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm về ma túy, hình sự để nhân dân sống trong một môi trường an ninh, an toàn.